Theo Trung tâm Phòng chống sốt rét ký sinh trùng côn trùng tỉnh Đắk Lắk, hiện số ca mắc sốt rét trên địa bàn đang có dấu hiệu tăng nhanh và diễn biến phức tạp.
Ngành y tế Đắk Lắk khuyến cáo người dân cần nâng cao ý thức phòng chống dịch bệnh.
Tính đến ngày 22 tháng 10, toàn tỉnh Đắk Lắk có 425 ca mắc sốt rét.
Hiện bệnh sốt rét đã xuất hiện trên tất cả 15 huyện, thị xã, thành phố với diễn biến phức tạp.
Toàn tỉnh Đắk Lắk cần gần 600 lít hóa chất để phun tiêu diệt ký sinh trùng sốt rét. Tuy nhiên hiện mới chỉ được cấp hơn 100 lít hóa chất.
Trung tâm phòng chống sốt rét ký sinh trùng côn trùng tỉnh Đắk Lắk kiến nghị với Viện Sốt rét ký sinh trùng côn trùng Trung ương.
Và Viện Sốt rét Ký sinh trùng Côn trùng Quy Nhơn xem xét cấp đủ hóa chất, thuốc để thực hiện việc phun và tẩm trong các vùng sốt rét trọng điểm của tỉnh nhằm khống chế sự gia tăng của bệnh.
Ngành y tế Đắk Lắk khuyến cáo người dân cần nâng cao ý thức phòng chống sốt rét. Khi phát hiện có dấu hiệu rét run, sốt nóng, vã mồ hôi, phải đến ngay cơ sở y tế để được phát hiện và điều trị kịp thời.